4.0 để tích cực hội nhập quốc tế. Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo. Trong 6 tháng đầu năm, Bệnh viện 19 tháng 8 đã hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Chú trọng nâng cao chất lượng khám điều trị và phục vụ bệnh nhân.
Với tổng số bệnh nhân đến khám tại bệnh viện là gần 150.000.
Điều trị nội trú trên 12 bệnh nhân, phẫu thuật và thủ thuật gần 30 ca.
Bệnh viện đã triển khai các kỹ thuật y học tiên tiến hiện đại.
Vào công tác chẩn đoán, khám và điều trị bệnh nhân.
Đáp ứng tốt nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Tại hội nghị, đại diện các phòng ban chức năng của Bệnh viện 19 tháng 8.
Đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Những khó khăn vướng mắc trong công tác tổ chức khám chữa bệnh hiện nay.
Lắng nghe những chia sẻ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đảng ủy.
Ban giám đốc Bệnh viện 19 tháng 8 cần tiếp tục đoàn kết.
Cố gắng, nỗ lực đổi mới các mặt công tác.
Bệnh viện cần sớm hoàn thiện công tác cán bộ, ổn định tổ chức.
Xây dựng đề án quy hoạch phát triển bệnh viện trình lãnh đạo bộ.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục quan tâm hoàn thiện hơn công tác đào tạo cán bộ.
Nâng cao chất lượng nghiệp vụ chuyên môn cho đội ngũ y bác sĩ.
Để đảm bảo tốt nhất việc khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ.
Chiến sĩ và nhân dân, từ đó thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Nhằm chuẩn bị cho Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc.
Về hình tượng người chiến sĩ Công an Nhân dân lần thứ tư.
Sáng nay tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã khai mạc trại sáng tác kịch bản sân khấu về đề tài.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ hai năm 2024.
Trại sáng tác kịch bản sân khấu về đề tài Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ hai.
Được diễn ra tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Trị, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa, Gia Lai và Lâm Đồng.
Đề tài lần này tập trung vào các thể loại kịch nói, ca kịch, chèo, cải lương, tuồng.
Với các nội dung ca ngợi truyền thống, xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Ca ngợi phẩm chất phong cách người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bên cạnh đó, một trong những đề tài được đề cập đến lần này là đấu tranh phòng chống suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong lực lượng công an nhân dân.
Biểu dương sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước đó, trong số 37 đề cương kịch bản tác phẩm của 35 nhà văn, nhà biên kịch trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
đến từ các tỉnh thành phố trên toàn quốc gửi về tham dự.
Hội đồng nghệ thuật đã lựa chọn 23 tác giả có kịch bản đạt chất lượng để tham gia trại sáng tác.

trước đó trong số ba mươi bảy đề cương kịch bản tác phẩm của ba mươi năm nhà văn nhà viên kịch trong và ngoài lực lượng công an nhân dân

Trong khi đó, những ngày vừa qua, miền Trung liên tiếp có nắng nóng kéo dài và gần như là không có đợt mưa nào, kết hợp với gió Lào khiến cho bà con nông dân hết sức lo lắng.
Riêng tại tỉnh Quảng Bình, nắng nóng đã làm cho gần 1.000 hecta lúa cùng với hàng trăm hecta cây trồng khác bị thiếu nước nghiêm trọng, có nguy cơ mất trắng.
Mặc dù chính quyền và các ngành chức năng đã có nhiều biện pháp tích cực, thế nhưng lượng nước từ các ao hồ gần như cạn kiệt khiến cho công tác chống hạn gặp rất nhiều khó khăn.
Ruộng lúa của hộ gia đình.
Ông Phùng Văn Viên, xã Quảng Phương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã hơn một tháng nay gần như không có nước bổ sung.
Nắng nóng kéo dài đã khiến cho ba xào ruộng của gia đình ông có nguy cơ bị cháy khô.
toàn huyện quảng trạch tỉnh quảng bình đã dịch vụ cháy khô
hộ gia đình ông phùng văn viên xã quảng phương huyện quảng trạch tỉnh quảng trạch tỉnh quảng bình đã dịch vụ cháy khô
hộ gia đình ông phùng văn viên xã quảng phương huyện quảng trạch tỉnh quảng trạch tỉnh quảng bình đã dịch vụ cháy khô
hộ gia đình ông phùng văn viên xã quảng phương huyện quảng trạch tỉnh quảng bình đã dịch vụ cháy khô